Kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, đặc biệt là các khu chung cư cao tầng có đông dân cư sinh sống, kịp thời phát hiện chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét và truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật. Vâng, trong khi lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tại trung cư Carina Plaza, đường Võ Văn Kiệt, quận 8, tp hcm.
Thì vào trưa cùng ngày, khói bất ngờ bốc lên nghi ngút từ khu vực tầng hầm đã khiến cho nhiều người phải bỏ chạy.
Khoảng 12 giờ trưa, cư dân trung cư Carina Plaza và lực lượng chức năng còn đang vô cùng mệt.
Vì hơn mười tiếng đồng hồ khắc phục thiệt hại do đám cháy gây ra.
Thì lại có khói bất ngờ bùng lên dữ dội từ khu vực tầng hầm block B.
Nhiều người hoảng loạn bỏ chạy, cảnh sát ngay lập tức phong tỏa hiện trường và khắc phục sự cố sau ít phút.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ máy bơm đang hút nước dưới hầm giữ xe.
Trước đó vào trưa cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Và Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo Ubnd tp Hcm.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã đến hiện trường vụ cháy.
Để chỉ đạo khắc phục, hỗ trợ người dân và điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt quả tăng một đối tượng vận chuyển trái phép 16 bánh heroin.
Vào hồi 7 giờ 15 phút sáng nay tại bến xe thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với các đơn vị liên quan phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lý Thiết Thuần sinh năm 1986.
Ở khu bản kho thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng thu giữ 16 bánh heroin được đối tượng cất giấu trong túi hành lý.
Thuần khai nhận được một đối tượng ở Điện Biên thuê mang xuống Bắc Ninh để tiêu thụ.
Nếu chót lọt sẽ trả 160 triệu đồng.
Trong khi đó, vào đêm qua, lực lượng bộ đội biên phòng Sơn La cũng vừa phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng tàng trữ vận chuyển 3.600 viên ma túy tổng hợp.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La.
Làm nhiệm vụ tại km 103 600 quốc lộ 43 thuộc địa phận tiểu khu 1 trên 5 xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Vì Văn Hùng sinh năm 1987, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 3.600 viên ma túy tổng hợp.
Ba điện thoại di động, một xe máy, 4 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Chỉ vì nghi ngờ bị hại có tình ý với vợ mình mà một đối tượng đã dùng dao tấn công và truy đuổi cho đến khi hại gục tại chỗ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi giết người.
Bị cáo tên là Võ Ngọc Thạch, 39.
Tuổi, trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 15 tháng 6 năm 2017, Thạch cùng anh Nguyễn Văn Quân, 49 tuổi.
Và nhóm bạn của mình ngồi nhậu tại một quán trên đường Nguyễn Tất Thành.
Sau đó cả nhóm lại kéo về nhà anh Quân nhậu tiếp.
Vì có ý định giết anh Quân từ trước nên Thạch xuống bếp thủ sẵn một con dao trong người và nhờ anh Quân trở về.
Trên đường đi, Thạch rút dao đâm nhiều nhát và truy đuổi đến khi anh Quân gục hẳn thì bỏ chạy.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo và những người có liên quan.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Võ Ngọc Thạch 20 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 13 đối tượng đã vào vườn quốc gia York Don.
Chặt hạ hai cây gỗ giáng hương quý hiếm.
Cả 13 đối tượng này đều trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Nhóm này do Iwik Hra sinh năm 1984.
Tư cầm đầu. Trước đó vào ngày bảy tháng 2 năm 2018.
Ewek rủ 12 đối tượng còn lại góp tiền mua thức ăn và mang theo các dụng cụ cưa cắt.
Phương tiện vận chuyển để vào vườn quốc gia York Don cưa gỗ quý về bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi bàn bạc thống nhất, cả nhóm đi vào khu vực vườn quốc gia York Don.
Ở xã Krona, huyện Buôn Đôn thuộc trạm kiểm lâm số 9 của vườn quản lý.
Tại đây các đối tượng đã cắt hạ hai cây gỗ giáng hương thuộc nhóm 2A.
Với khối lượng hơn 1,8 mét khối.
Sau khi xẻ hộp vuông vắn, 13 đối tượng này đã dùng xe đạp độ chế vận chuyển ra khỏi rừng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.